Tối ngày 1 tháng 3, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh tổ chức hội nghị xúc tiến thị trường cho cảng hàng không quốc tế Vân Đồn.
Khoảng 60 hãng hàng không, trong đó có các hãng hàng không khu vực Đông Nam Á, Đông Bắc Á và các công ty lữ hành đến tham dự hội nghị.
Nhằm tìm kiếm cơ hội mở đường bay tới cảng hàng không quốc tế Vân Đồn, mở tour du lịch tới Quảng Ninh.
Cảng hàng không quốc tế Vân Đồn do tập đoàn Sun Group đầu tư theo hình thức BOT với số vốn 7.700 tỷ đồng.
Đến nay đã có 3 hãng hàng không trong nước gồm Vietnam Airlines, Vietjet Air và Bamboo Airways đang cùng khai thác tuyến bay thành phố Hồ Chí Minh Vân Đồn.
Riêng hãng hàng không Vietnam Airlines đã ký kết hợp tác phát triển du lịch giai đoạn 2019-2021 với Bộ Du lịch Campuchia hồi cuối tháng 2 năm 2019 vừa qua.
Cục Hàng không Việt Nam cho biết, hiện nay một số hãng hàng không nước ngoài đã tổ chức nghiên cứu thị trường để mở các đường bay đến Quảng Ninh ngay trong năm 2019.